hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó là một trong rất nhiều những thông báo liên tục được phát đi tại một công viên lớn ở Hà Nội.
Những ngày cuối tuần, phòng phát thanh của chị Liên phải hoạt động liên tục.
Để xử lý những sự cố liên quan tới an toàn của khách hàng và đặc biệt là trẻ nhỏ.
Cái phòng phát thanh này cũng rất là quan trọng, đóng một vai trò vô cùng quan trọng ở trong công viên.
Khi mà trẻ lạc hoặc là người nhà có đến tìm thì có những cái thông tin mà trao đổi thì sẽ phát loa vào trong khu vực công viên.
Thường cái trường hợp lạc ấy thì xảy ra rất là thường xuyên vào những cái ngày lễ hội, ngày dịp nghỉ Tết ấy thì là rất là đông khách.
Vì vậy mà trẻ lạc thì là thường xuyên.
Khi nơi vui chơi duy nhất của các em là công viên, trung tâm thương mại, đều là những nơi đông đúc, dễ xảy ra sự cố.
Việc bị lạc bố mẹ là tình huống mà trẻ em đô thị thường xuyên gặp phải.
Chị Thu là một trong số nhiều phụ huynh từng vô cùng lo lắng và sợ hãi khi chẳng may bị lạc mất con trong công viên.
Sau sự việc đó và cũng nhận thấy rõ những nguy cơ con trẻ phải đối mặt khi bị lạc, chị Thu đã tự hướng dẫn con để bé có thể tìm đường.
Thế nhưng không phải gia đình nào cũng may mắn như chị Thu.
Trẻ đi lạc và ở một mình chính là thời cơ tốt nhất để các đối tượng xấu hành động, gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Trẻ em là đối tượng mà khó bảo vệ nhầm cả bản thân mình nhất.
Để bắt cóc trẻ em thì các đối tượng thường có rất nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Nhưng có một quy luật tương đối, có một số phương thức thủ đoạn tương đối phổ biến là các đối tượng thường nghiên cứu rất kỹ về các quy luật sinh hoạt của gia đình nạn nhân.
Khi đã tìm hiểu được quy luật như vậy thì các đối tượng dễ tìm ra những sơ hở nhất, cái gọi là những cái cách thức mà dễ tiếp cận nhất, dễ đánh lừa nhất, dễ tiếp cận nhất, dễ tẩu thoát nhất.
Không chỉ những khu vui chơi hay trung tâm thương mại đông đúc, mà tại chính khu vực nhà ở, trẻ cũng có thể bị lạc hoặc bị bắt cóc ngay trước mặt người thân.
Thạch Bàn, Long Biên, Hà Nội. Đây là nơi đã diễn ra vụ mất tích bí ẩn của bé gái 4 tuổi.
Khu vực nhà ở của bé có tới 3 ngách dẫn ra đường chính. Với địa hình này, kẻ xấu có thể dễ dàng tiếp cận và đưa bé đi rất nhanh mà không gặp trở ngại.
Bà ngoại trông thì nó mọi khi nó có đi chơi, nhưng mà cái hôm ấy thì bà ngoại lên trên gác này để phơi chăn phơi chiếu gì. Lại phải phơi quần áo hay cái gì. Thế là nó đi.
phơi quần áo cái gì đó
Thì cũng căn bản là cũng ở hôm nhà đám cưới có xe.

Như nào? Không biết đi lối nào cũng không biết mấy lối cơ. Tại vì ở đây ngõ ngách nó nhiều như này Cái lối bọn này ngồi cũng là một cái lối ra đằng chung cư đó. À thế ạ? Ừ, ra chung cư cái lối bộ ngồi cái chỗ võng võng là ra chung cư nữa. Thế ạ? Thế đợt.

Nó cũng chơi ở cái khu này thôi ạ? Vâng. Nó chỉ từ trên.
Các khu dân cư trong các đô thị thường có nhiều ngõ và hẻm sâu đan xen như thế này, không chỉ khiến trẻ dễ đi lạc mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho bắt cóc trẻ em.
Nguy hiểm rình rập là vậy, thế nhưng chính bố mẹ và những người chăm sóc trẻ lại rất chủ quan, lơ là.
Không khó để bắt gặp hình ảnh phụ huynh trông trẻ mải mê điện thoại, những đứa trẻ hiếu động lang thang chơi một mình, vượt ngoài tầm quan sát của người lớn.
Trong những trường hợp này, chỉ một phút lơ là của bố mẹ có thể gây nguy hiểm rất lớn cho các em.
Nhận thấy rõ tác động của vấn đề này, đi chơi cùng con là không dùng điện thoại, đã trở thành quy ước của vợ chồng chị Thủy mỗi khi đưa con đi chơi.
Thực ra thì điều kiện tiên quyết khi mà đưa cho các bạn ra ngoài chơi là mình sẽ yêu cầu ví dụ như là bố bạn và mình là không được phép sử dụng điện thoại.
Bởi vì thực ra cái này là nó là một cái quy định từ rất là lâu trong gia đình mình rồi.
thì bạn cũng biết là vừa rồi xảy ra một vụ khá là nghiêm trọng

Như thế. May mà cũng rất là may mà cháu được tìm lại kịp thời mà chỉ là một cách một phút rất là sơ sẩy thôi.
Thì khi ra ngoài chơi chắc chắn là vợ chồng mình sẽ không sử dụng điện thoại và luôn luôn là dõi theo con.
Nhà mình thì có hai bạn, bạn lớn thì cũng có ý thức một chút rồi nhưng bạn bé thì chưa có, nên thành ra là bạn đi đâu là mình cũng phải chạy theo.
Khi an toàn và niềm vui của con trẻ được đặt lên hàng đầu, quy ước này đã được thực hiện như thói quen của gia đình.
Bị bắt cóc.
Đối tượng xấu tiếp cận.
Đây là những nguy cơ mà trẻ em tại các khu đô thị rất dễ gặp phải. Trong khi đó, các em vẫn chưa thể chủ động để bảo vệ mình.
Thay đổi cách sống, thay đổi thói quen, quan tâm tới trẻ nhiều hơn chính là điều mà các bố mẹ có thể làm ngay để tạo vòng an toàn cho.